Trong 15 ngày làm việc, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã diễn ra vô cùng sôi nổi.
Đặc biệt trong tuần thứ ba, Quốc hội cũng đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của cử tri trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn của cử tri trên cả nước.
Những vấn đề được ghi nhận tại nghị trường lần này đều gắn chặt với đời sống và được cử tri đặc biệt quan tâm.
Theo các cử tri, qua 3 tuần làm việc đặc biệt diễn ra trong không khí sôi nổi, dân chủ, thẳng thắn và xây dựng.
Các đại biểu Quốc hội đều đã đi thẳng, xoáy sâu vào những vấn đề nóng được dư luận quan tâm.
Người dân cũng mong muốn các đại biểu tăng cường hơn nữa việc giám sát để giúp họ có thể giải quyết được những bức xúc, những phản ánh và kiến nghị của cử tri.

các đệ biểu quốc hội đều đã đi thẳng xoay sâu vào những vấn đề nóng được dư luận quan tâm